Chiến tranh đã lùi xa, song hàng triệu người dân Việt Nam, kể cả những người sinh ra trong hòa bình.
Vẫn hàng ngày phải gánh chịu nỗi đau thể xác và tinh thần bởi mang trong mình chất độc da cam dioxin.
Đến nay ở Việt Nam vẫn còn tới 4,8 triệu người bị phơi nhiễm, trong đó có nhiều nạn nhân là thế hệ thứ hai, thứ ba và thứ.
Tư. Là như một nửa chị nào? Ai?